Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài và công an xã Tiến Hưng.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Phú Đức tại ấp 3 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Phát hiện bắt quả tang hai đối tượng nói trên đang tàng trữ trái phép gần 1 kg ma túy đá.
Hai đối tượng khai nhận đặt xe Grab từ thành phố Hồ Chí Minh mang theo số ma túy này lên Bình Phước tiêu thụ.
Nhưng chưa kịp giao hàng thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Nhận được tin báo của người dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại nhà của Triệu Hoàng Thanh hay còn gọi là Tèo.
Ở ấp Phú Thành, xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Khi thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã bắt giữ được 25 con bạc.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 249 triệu đồng.
Một chỉ vàng SJC cùng một số tăng vật có liên quan.
Sáng cùng ngày, công an thành phố Bến Tre cũng bắt quả tang 9 đối tượng lắc bầu cua ăn tiền.
Tại xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre, thu giữ trên 10 triệu đồng.
Mua pháo từ Trung Quốc vận chuyển về xã Đàm Thủy, Trùng Khánh.
Hai đối tượng là Hà Văn Tráng và Nông Đình Tướng đã bị công an xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh bắt giữ.
Tại khu vực xóm Háng Thoang, xã Đàm Thủy, công an xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện xe máy do hai đối tượng trên điều khiển có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng cấm nên đã dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong bao tải và túi ni lông của hai đối tượng có chứa 34 kg pháo do Trung Quốc sản xuất.
Hiện công an huyện Trùng Khánh đã tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Giấu pháo lậu trong thùng bia rồi vận chuyển từ Kon Tum về tỉnh Đắk Lắk, Đỗ Đình Chiến trú tại phường Thành Công.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay tại đoạn đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện Chiến đang điều khiển xe máy có hành vi vận chuyển pháo lậu.
Qua kiểm tra tại hiện trường và khám xét tại nhà đối tượng, cơ quan công an thu giữ 17,7 kg pháo.
Quá trình làm việc, bước đầu Chiến khai nhận đã mua số pháo lậu trên ở cửa khẩu Bờ Y, tỉnh Con Tum.
Rồi dùng xe máy vận chuyển về Đắk Lắk để đốt trong dịp Tết.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong hai ngày 29 và 30 Tết.
Toàn quốc đã xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông, làm 40 người thiệt mạng, 34 người bị thương.
Trong ngày 29 Tết xảy ra 31 vụ tai nạn giao thông, trong đó có 2 vụ tai nạn đường sắt.
Không có tai nạn đường thủy, làm 23 người thiệt mạng, 15 người bị thương.
Còn trong ngày hôm nay 30 Tết, tính đến 10 giờ sáng đã có 26 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Không có đường thủy và đường sắt, làm 17 người thiệt mạng, 19 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước, tai nạn giảm 11 vụ, giảm 7 người thiệt mạng và 8 người bị thương.
2 ngày đầu nghỉ Tết.
Sát giao thông toàn quốc xử lý hơn 6.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Gần 700 trường hợp vi phạm trên tuyến đường thủy, tước hơn 1.000 giấy phép lái xe.
Phạt tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn xuyên suốt 7 ngày nghỉ Tết Canh Tý.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.